Trong khuôn khổ chương trình thăm chính thức Liên bang Nga, chiều tối ngày 23 tháng 5 theo giờ địa phương.
Tại thủ đô Moscow, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 15 năm đường bay thẳng Việt Nam Nga do Vietnam Airlines tổ chức.
Phát biểu tại sự kiện, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vui mừng và đánh giá cao thành công của Vietnam Airlines.
Giữ vững đường bay 15 năm, kết nối trực tiếp Việt Nam và Liên bang Nga.
Thủ tướng cho rằng với những máy bay hiện đại, phi công tài năng, dịch vụ tốt và an toàn tuyệt đối.
Vietnam Airlines là hãng hàng không uy tín của Việt Nam và trên thế giới.
Vietnam Airlines đang đóng vai trò là sứ giả cho sự hợp tác hữu nghị, quảng bá hình ảnh con người.
Và niềm tự hào Việt Nam đến với xứ sở Bạch Dương và ngược lại.
Riêng năm 2018 đã có trên 600.000 người Nga đến với Việt Nam, đóng góp quan trọng vào thương mại đầu tư giữa hai nước.
Thủ tướng cũng mong muốn các cơ quan chức năng của Liên bang Nga tạo mọi điều kiện.
Để Vietnam Airlines có điều kiện thực hiện tốt nhiệm vụ kết nối quan trọng này.
Nhất là về giờ bay, điểm đỗ và thủ tục hàng không.
Tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho việc đi lại giao thương giữa nhân dân hai nước.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam.
Ngày 23 tháng 5, tại buổi làm việc giữa Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Với thị trưởng thành phố Moscow Sergei Sobyanin.
Hai bên đã tiến hành ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác giữa hai thủ đô Hà Nội và Moscow giai đoạn hai nghìn.
Nội dung hợp tác cụ thể bao gồm các dự án về phát triển giao thông công cộng.
Và cơ sở hạ tầng đường giao thông, chỗ đỗ xe, quản lý giao thông, bảo đảm vệ sinh đô thị.
Hợp tác về khoa học và công nghệ, y tế và bảo trợ xã hội, bảo vệ môi trường.
Các hệ thống an sinh xã hội, phát triển và hỗ trợ các doanh nghiệp.
Triển khai quan hệ đối tác công tư và các dự án đầu tư.
Trong lĩnh vực giáo dục, Moscow và Hà Nội sẽ thúc đẩy mở rộng các quan hệ đối tác trực tiếp.
Giữa các tổ chức giáo dục và triển khai chương trình đào tạo giáo viên.
Sau lễ ký kết, hai bên đã có buổi hội đàm để trao đổi và thống nhất.
Các nội dung cụ thể của chương trình hợp tác giữa hai thành phố.